Tại trường Đại học Sư phạm Đại học Thái Nguyên tổ chức lễ tri ân tôn vinh các nhà giáo nhân kỷ niệm 36 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam và trao tặng khen thưởng của Nhà nước, Chính phủ cho các tập thể cá nhân của Đại học Thái Nguyên.
Tới dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành, các thế hệ nhà giáo, sinh viên trong nước và quốc tế của Đại học Thái Nguyên.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương, chúc mừng các thế hệ nhà giáo, nhà khoa học và các sinh viên Đại học Thái Nguyên nói riêng và trên cả nước nói chung.
Đồng chí đề nghị ban giám đốc, đội ngũ cán bộ công nhân viên chức Đại học Thái Nguyên cần nhận thức đầy đủ trách nhiệm của mình, từ đó từng bước thực hiện cơ chế tự chủ tài chính, nâng cao chất lượng đào tạo, coi đó là động lực quan trọng đưa đại học phát triển.
Đặc biệt, Đại học Thái Nguyên cần đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa chất lượng nghiên cứu khoa học, đồng thời tăng cường hợp tác quốc tế, tranh thủ sự giúp đỡ của các quốc gia, tổ chức quốc tế, trên cơ sở đó có thể hội nhập sâu rộng vào khu vực và thế giới.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhì, hạng ba cho ba cá nhân.
Ngoài ra, một tập thể và 12 cá nhân cũng được nhận danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.